Niên vi phạm pháp luật vẫn là nỗi trăn trở không chỉ của các bậc phụ huynh mà còn là vấn đề quan tâm chung của toàn xã hội, nhất là bộ phận giới trẻ nghiện game online chịu những tác động tiêu cực từ các trò chơi bạo lực, dễ dàng bị kích động lôi kéo, để lại những hệ lụy đau lòng. Đây là hiện trường vụ hỗn chiến xảy ra vào khoảng 22 h 30 phút ngày 18 tháng 5 năm 2000.
Ở ấp 1 xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, giữa nhóm của Nguyễn Văn Tuấn và nhóm của Trần Minh Khánh trú tại địa phương.
Khiến Huỳnh An Tiên bỏ mạng tại hiện trường, Lê Thành Hiệp và Lê Tấn Tài tử vong tại cơ sở y tế cùng ba thanh niên khác bị thương.
Lúc khoảng 9 giờ 45 thì tiệm game nghỉ. Lúc đó có bốn em đi ra trước.
Khi đi ra thì thấy nguyên một đoàn xe nó chạy ngang, tôi cứ sợ quýnh lộn, cho nên nói với mấy em nó thôi đi vô nhà đi, anh đóng cửa lại.
Nhưng mấy em nó không vô. Khoảng 10 phút sau thì tôi nghe có tiếng nón bảo hiểm đánh với nhau, rồi tiếng la, mà cũng không xác định được là ai đánh ai.
Rồi tôi mới mở cửa đi ra đẳng thì thấy có một em đang nằm ở đẳng, nằm bất động rồi.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Thanh Bình đã phối hợp với các ngành chức năng.
Và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh khẩn trương có mặt tại địa điểm xảy ra vụ việc.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ và xác minh thông tin các đối tượng có liên quan.
Đến ngày 19 tháng 5 năm 2018, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ Trần Minh Khánh.
Hà Văn Sĩ, Nguyễn Văn Tý và Phạm Văn Nhị, đồng thời mời các đối tượng có liên quan lên làm việc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước.
Nhóm của Nguyễn Văn Tuấn đã tìm nhóm của Trần Minh Khánh để đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Khánh đã dùng dao chống trả quyết liệt lại nhóm của Tuấn.
Dẫn đến ba người tử vong và một số thanh niên khác trong nhóm của Tuấn bị thương.
Con đang chơi game là con nghe thằng bạn con nhắn tin đó là nói mấy nó kéo lên đông lắm, rồi con mới mượn xe thằng bạn chạy về lấy dao chạy lại, cái con đi ra đây, cái mới nó ùa lại lúc đánh con. Do nó đông quá, con lúc đó con không biết ai, không biết gì chứ á. Rồi lúc đó con đâm phía đại.
Về nguyên nhân vụ việc trên là xuất phát từ Tuấn chạy xe nẹt bô rú ga.
Dẫn đến gây bức xúc cho là Hà Văn Sĩ Anh cùng với Trần Minh Khánh.
Từ đó là hai đối tượng này rượt đuổi theo, dùng tay và đánh.
Ngày hôm sau thì đối tượng Tuấn đến khu vực chợ Thanh Bình cùng với nhóm bạn trên dưới khoảng 12 người.
Sau đó Tuấn cùng các con bạc.
Kéo đến tìm Khánh để mà đánh trả thù.
Trong khi đến tìm Khánh thì lúc này Khánh đã có chuẩn bị công cụ là dao.
Các đối tượng vào đánh Khánh thì dẫn đến là xô xát.
Chỉ vì tiếng nẹt bô mà nhóm của Tuấn và Khánh gồm 25 thanh niên có độ tuổi từ 14 đến 26 tuổi.
Đã gây ra vụ hỗn chiến.
Trong số đó, phần lớn các đối tượng đều đã nghỉ học.
Không có công an việc làm ổn định, thường xuyên chơi game.
Để rồi chỉ vì háo thắng nhất thời.
Mà dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật.
Đây cũng là bài học cảnh tình cho các bậc phụ huynh.
Trong việc quản lý giáo dục con em mình.
Tránh để xảy ra những vụ việc đáng tiếc.
Với mục tiêu là không để tín dụng đen len lỏi để bẫy người dân.
Loại trừ nhiều hệ lụy cho xã hội.
Lực lượng công an đã liên tiếp xóa sổ các ổ nhóm cho vay nặng lãi.
Mới đây nhất tại Vĩnh Long, kiểm tra nhà số 213 khu nhà ở Hoàng Hảo.
thuộc xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một nhóm đối tượng.
Có dấu hiệu cho vay nặng lãi và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ hàng ngàn tờ rơi.
Có nội dung cho vay tiền, hàng trăm hợp đồng thế chấp tài sản.
Cùng với các loại giấy tờ nhà đất, sổ hộ khẩu.
Giấy đăng ký kinh doanh, chứng minh nhân dân.
Giấy phép lái xe và hai xe mô tô.
Được biết căn nhà trên là do Đào Thành Đạt thuê lại khoảng 2 tháng nay.
Nhóm đối tượng trên chưa đăng ký tạm trú tại địa phương.
Công an tỉnh đã mời nhóm đối tượng trên về cơ quan công an.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một trong những thủ đoạn tinh vi của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đó là làm giả giấy tờ, giả mạo chữ viết chữ ký.
Không chỉ người dân mà ngay cả các cơ quan hay là các tổ chức tín dụng.
Cũng dễ dàng xa bẫy thủ đoạn này.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa lật tẩy một đường dây làm giả.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với giá trị hàng tỷ đồng.
Vụ việc cũng là do sự thiếu chặt chẽ trong quá trình thẩm định, cho vay.
Của công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Có trụ sở tại đường Nguyễn Lương Bằng, thành phố Hải Dương.
Cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố 4 đối tượng, bắt tạm giam 3 đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Hiền ở Hải Dương, Vũ Đình Thuận và Lò Kim Phượng.
Có hộ khẩu thường trú tại Hải Phòng và Sơn La.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng đã thu giữ nhiều loại tăng vật có liên quan.
Trong đó phải kể tới những sổ hộ khẩu không có chữ nhưng có hình dấu.
Của công an thành phố Thái Nguyên, hàng trăm chứng minh thư nhân dân các loại.
Nhiều sim điện thoại, điện thoại có chức năng thay đổi giọng nói. Thì thấy chỗ văn phòng Việt Anh thì làm nhiều người thì cũng làm giả hồ sơ thì em cũng bắt chước mọi người em làm. Qua cái việc kiểm tra đối chiếu hồ sơ và phân tích hồ sơ.
ngoài ra cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bốn đối tượng bắt tạm giam ba đối tượng
gồm nguyễn thị hiền ở hải dương vũ đình thuận và lò kim phượng
có hình dấu của công an thành phố thái nguyên hàng trăm chứng minh thư nhân dân các loại
Tượng còn chuẩn bị các nội dung thông tin, thậm chí cả điện thoại có chức năng thay đổi giọng nói để đối.

có hình dấu của công an thành phố thái nguyên hàng trăm chứng minh thư nhân dân các loại
ngoài ra cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bốn đối tượng bắt tạm giam ba đối tượng

ngoài ra cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bốn đối tượng bắt tạm giam ba đối tượng
có hình dấu của công an thành phố thái nguyên hàng trăm chứng minh thư nhân dân các loại
ngoài ra cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bốn đối tượng bắt tạm giam ba đối tượng
có hình dấu của công an thành phố thái nguyên hàng trăm chứng minh thư nhân dân các loại